Hôm nay ngày 23 tháng 12, phiên tòa xét xử các bị cáo trong vụ án liên quan đến thương vụ Mobifone AVG tiếp tục với phần tranh luận.
Trước đó, nhiều bị cáo cùng luật sư của mình đã đưa ra những lời bào chữa đối với cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Tính đến thời điểm này, 14 bị cáo trong vụ đại án, bao gồm hai cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn.
Đã thừa nhận tội danh như Viện Kiểm sát truy tố và đề đạt nguyện vọng cố gắng khắc phục hậu quả, mong hội đồng xét xử xem xét.
Trong khi đó, bị cáo Trương Minh Tuấn cũng đề đạt nguyện vọng mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo này bào chữa, trong các vụ án kinh tế, mục đích lớn hơn là thu hồi tối đa tài sản cho nhà nước.
Đây là vụ án hy hữu từ trước đến nay trong việc thu hồi tài sản cho nhà nước nên mong tòa xem xét tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo và các bị cáo khác.
Cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son đề đạt ý kiến xin tòa giảm nhẹ cho các thuộc cấp.
Ông này cho rằng là người có vị trí cao nhất, đứng đầu nên đối với các thành viên trước đây là cấp dưới.
Xin đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ đối với bị cáo Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải, Phạm Đình Trọng.
Trong phần đề nghị hình phạt đối với 14 bị cáo, Viện Kiểm sát đề nghị mức án cao nhất là tử hình cho bị cáo Nguyễn Bắc Son về hai tội.
Nhận hối lộ và vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện gia đình bị cáo Son đã khắc phục được 12,5 tỷ đồng.
Năm tỷ đồng còn lại bị cáo sẽ động viên gia đình khắc phục trước ngày 26 tháng 12.